Thưa quý vị và các bạn, sau khi Bộ Y tế có văn bản gửi các tỉnh, thành phố về việc tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân trong nước về quê đón Tết cổ truyền. Nhiều tỉnh đã nới lỏng quy định cách ly.
Thông báo với chính quyền địa phương, tuân thủ nghiêm các quy định 5K và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài ra, người về Phú Thọ từ nơi có cấp độ dịch 1, 2 và 3 cần tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, khuyến khích xét nghiệm nhanh.
Nếu chưa tiêm đủ liều vaccine, người dân phải cách ly tại nhà, tại nơi lưu trú 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Với cả hai trường hợp đã tiêm và chưa tiêm đủ, cơ quan y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Trong đó lần thứ hai, xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR, cá nhân tự chi trả phí xét nghiệm.
Tỉnh Tuyên Quang yêu cầu người dân trở về.
Trong dịp Tết phải tự xét nghiệm, báo cáo kết quả với chính quyền địa phương và tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Địa phương này từng ra quy định cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ, nhưng hiện đã bỏ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng hủy bỏ việc yêu cầu người dân từ vùng dịch cấp độ 3 và 4 phải cách ly tập trung 7 đến 14 ngày khi về tỉnh.
Trong văn bản mới ban hành ngày 21 tháng 1, địa phương này chỉ yêu cầu người dân về quê cần đến ngay trạm y tế cấp xã phường.

địa phương này cũng hủy bỏ việc yêu cầu người dân về quê cần đến ngay trạm y tế cấp xa phường để tự theo dõi sức khỏe trong vòng bảy ngày tiếp theo
địa phương này cũng hủy bỏ việc yêu cầu người dân về quê cần đến ngay trạm y tế cấp xa phường để tự theo dõi sức khỏe trong vòng bảy ngày tiếp theo
Với người về từ vùng đỏ nhưng chưa tiêm đủ hai mũi vaccine, Bắc Ninh yêu cầu cách ly tại nhà 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo. So với quy định trước đó, Bắc Ninh giám sát chặt chẽ hơn nữa người về từ vùng dịch có cấp độ 4.
Với người về từ khu vực khác, địa phương này chỉ yêu cầu khai báo y tế, thực hiện 5K.
Người dân toàn tỉnh được khuyến cáo hạn chế tụ tập đông người.
Tại Lạng Sơn, người dân về quê nghỉ Tết được yêu cầu đến trạm y tế nơi lưu trú khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm trước khi về nhà.
Đồng thời, người dân phải cách ly, theo dõi sức khỏe nếu về từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, vùng đỏ.
Hoặc vùng phong tỏa hoặc là F1 đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Trước đó, Yên Bái nới lỏng quy định phòng dịch khi không còn yêu cầu cách ly với người về từ vùng vàng.
Người về từ vùng đỏ và cam chỉ cần tự theo dõi sức khỏe.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine được rút ngắn thời gian cách ly tại nhà từ 14 ngày xuống còn 7 ngày.
Hải Dương cũng bỏ yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam.
Người từ vùng đỏ đã tiêm đủ liều vaccine không cần cách ly.
Mà chỉ cần theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Chưa tiêm đủ hai mũi vaccine được rút ngắn thời gian cách ly tại nhà từ 14 ngày xuống còn 7 ngày.
Trong khi đó, Hải Phòng giữ quy định cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày với người từ vùng cam và đỏ.
Lào Cai, Hà Nam, Nam Định cách ly với người về từ vùng đỏ về quê ăn Tết.
Ngày 22 tháng 1, Bộ Y tế tiếp tục có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê đón.
Tết cổ truyền. Theo đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Đây là lần thứ hai trong một tuần qua, Bộ Y tế lên tiếng về việc này.
Sau khi báo chí phản ánh nhiều địa phương ban hành quy định cách ly người về quê ăn Tết gây khó cho người dân.